Năm nay được dự báo là năm khô hạn và xâm nhập mặn diễn biến rất phức tạp ở các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Mới bước vào mùa khô nhưng nhiều diện tích cây trồng, đặc biệt là lúa đã bắt đầu thiếu nước.
Tại tỉnh Phú Yên, rất đông người dân tự bảo ban nhau dẫn những con nước cuối cùng về cứu lúa chờ mưa xuống.
Nhiều năm trước, suối Lỗ Thị đoạn chảy qua thôn Phú Hội, xã Xuân Phước, huyện miền núi Đồng Xuân.
Từng có rất nhiều vực sâu chứa đựng những túi nước khổng lồ và không bao giờ cạn.
Thế nhưng giờ đây nó chỉ còn là một con lạch kiệt nước, trơ đá bởi nạn phá rừng làm nương rẫy.
Đã từ lâu, mỗi khi đến mùa khô hạn, người dân ở thôn Phú Hội và Phú Xuân B lại rủ nhau thuê xe múc khai dòng suối.
Năm nay nước kiệt, xe múc không còn tác dụng.
Cả trăm người phải dùng cuốc xẻng khơi đá cỏ rác dẫn từng con nước về cánh đồng làng.
Cứu hơn 100 hectare lúa cách đầu nguồn hơn 2 km. Tự bà con rồi hợp lại.
Ai có ruộng đấy thì đi, ai có ruộng là tự giác để đi đóng góp vô. Ai có ruộng ở nhà. Là mấy năm là không có đi vét nhưng mà mình.
Trong khi cả nước đang chung sức chống hạn.
Việc làm của người dân ở một vùng quê của tỉnh Phú Yên rất đáng được ghi nhận.
Thể hiện sức mạnh cộng đồng, không trông chờ ỉ lại vào chính quyền các cấp.
Đoàn kết chống chọi với khắc nghiệt của thiên nhiên thời biến đổi khí hậu.